Mùa khô năm 2019-2020, hạn hán xâm nhập mặn tại tỉnh Cà Mau đã diễn ra gay gắt.
Tình trạng này khiến cho nhiều diện tích lúa của người dân bị thiệt hại.
Hàng nghìn hecta hoa màu đối diện với nguy cơ thiếu nước ngọt.
Chủ yếu trên địa bàn huyện Trần Văn Thời, Thới Bình, U Minh và thành phố Cà Mau.
Nhiều nơi, kênh nội đồng đã khô cạn, không thể phục vụ việc bơm nước tưới tiêu đồng ruộng.
Thời điểm này, nhiều hộ trồng hoa màu ở Cà Mau đang bước vào kỳ thu hoạch.
Do ảnh hưởng của thời tiết nắng hạn gai gắt nên năng suất và giá cả của các loại hoa màu bị sụt giảm.
Nhiều hộ thất thu hàng chục triệu đồng.
Theo người dân cho biết, mặc dù năm nay bà con nông dân đã chủ động xuống giống vụ hoa màu sớm hơn năm trước khoảng 15 ngày.
Tuy nhiên, nhiều diện tích hoa màu của người dân vẫn bị thiếu nước tưới cách đây hơn một tháng. Cái năm nay tình hình về hạn hán là nó quá gay gắt, quá.
Bà con nông dân chúng tôi là khắc phục rồi đi vét cái.
Đường kênh để mà mót cái nước từ cách đây khoảng 3 cây 4 cây số.
Do thiếu nước tưới cộng với nắng hạn gây gắt, nhiệt độ tăng cao làm cho các loại hoa màu chậm phát triển.
Chất lượng và năng suất đạt thấp hơn so với những năm trước.
Hiện tại nhiều diện tích hoa màu của bà con đang trong giai đoạn ra trái.
Nhưng nguồn nước tưới đã cạn kiệt nên có nguy cơ bị mất trắng.
Không chỉ sụt giảm về năng suất, nắng hạn kéo dài làm cho nhiều tuyến kênh rạch bị khô cạn.
Việc vận chuyển hàng hóa bằng đường thủy của người dân gặp nhiều khó khăn.
Đến thời điểm được bán thì lại bị cái bệnh dịch cho nên là không lưu thông hàng hóa được, làm cho ảnh hưởng đến cái thu hoạch của bà con là không có bán được hàng. Hiện nay là chỉ thu hoạch mà bán được mới đến tới nay là mới khoảng được 2 đến 30%. Năm nay, huyện Trần Văn Thời có hơn 100 hecta hoa màu, ước tổng sản lượng đạt hơn 1.000 tấn.
Đến thời điểm này người dân mới thu hoạch được hơn.
Diện tích, số còn lại đang chờ thương lái đến thu mua.
Những thiệt hại do hạn hán, xâm nhập mặn dự báo sẽ còn khốc liệt hơn trong thời gian tới.